Suối Giàng là xã vùng cao của huyện Văn Chấn, được tỉnh Yên Bái quy hoạch xây dựng phát triển du lịch sinh thái.
Năm qua, được sự quan tâm đầu tư của nhà nước và các tổ chức cá nhân, Suối Giàng đã ngày càng thay ra đổi thịt.
Đón xuân mới Canh Tý cùng với niềm vui quê hương, đất nước đổi mới, đồng bào Mông nơi đây cũng đã có nhiều niềm vui khi đời sống ngày càng khấm khá hơn.
Suối Giàng những ngày đầu xuân trở nên nhộn nhịp hơn hẳn.
Những vạt rừng mờ ảo trong sương, lấm tấm sắc hoa đào hoa mận, những cung đường tấp nập khách tham quan và đồng bào đi sắm Tết.
Gác lại công việc thường ngày, những bà mẹ cặm cụi thêu những hoa văn lên váy, áo mới cho con em mình để mặc đi chơi Tết.

Trong chăn nuôi gia súc hiệu quả, nhiều nhà đã mổ lợn mổ bò để chia nhau.
Năm nay đối với xã Suối Giàng, chúng tôi thấy rằng là cái thu nhập của bà con cũng đã có tăng lên.
Thứ nhất là cũng là nhờ cái sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đầu tư cơ sở vật chất.
Thế rồi là hiện tại thì cũng nâng cao được cái giá trị kinh tế trên địa bàn.
Thứ nhất là cây chè, từ cái nguồn thu nhập từ cây chè giá trị nó cao lên.
Chính vì vậy nên là cuộc sống cũng như là đời sống của người dân đã có thu nhập tăng lên.
Mùa xuân đến với vùng cao Suối Giàng như khoác lên mình màu áo mới.
Thiên nhiên và con người hòa quyện trong màn sương mờ, điểm xuyết bởi sắc hồng của đào, sắc trắng của mận.
Những thiếu nữ Hơ Mông súng xính trong bộ váy áo mới xuống chợ chơi Tết.
Số khác hòa vào các trò chơi dân gian làm không khí mùa xuân trên vùng cao thêm rộn rã.